Sáng ngày 24 tháng 10, tại chương trình Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh gặp gỡ học sinh sinh viên tiêu biểu năm 2015.
Do Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố phối hợp với Ban Thường vụ Thành đoàn và Hội sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Nhiều ý kiến của các bạn học sinh, sinh viên đã đóng góp để hiến kế, đề xuất các nhiệm vụ, giải pháp.
Nhằm cải tiến môi trường học tập, qua đó nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Tại buổi gặp gỡ, các học sinh sinh viên tiêu biểu của thành phố đã phản ánh nhiều vấn đề còn tồn tại trong thời gian qua.
Như việc thực hành của sinh viên ở các doanh nghiệp, các trường phổ thông đang thiếu các tiết dạy về kỹ năng thực hành.
Bên cạnh đó, các sinh viên mong muốn thành phố tăng cường các chương trình bồi dưỡng, tìm kiếm nhân tài từ các trường đại học.
Để đào tạo chuyên sâu, tạo điều kiện cho người trẻ phát huy tài năng, đóng góp cho sự phát triển của thành phố.
Đáp lại những băn khoăn này, lãnh đạo tp Hcm cho biết, thành phố đang triển khai các dự án trường học thông minh.
Trong đó có xây dựng phòng thí nghiệm hiện đại, giúp học sinh có cơ hội tiếp cận thiết bị hiện đại và điều kiện học tập tốt hơn.
Đồng thời, lãnh đạo thành phố cũng khẳng định thành phố luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi để các sinh viên có cơ hội đem trí tuệ của mình.
Góp phần xây dựng thành phố trở thành một thành phố có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.